Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Hà Giang đã thông báo kết quả kiểm tra, xem xét, xử lý đối với các cán bộ đảng viên.
Có liên quan đến sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hà Giang.
Trong đó, xác định có 151 trường hợp cán bộ đảng viên liên quan phải kiểm tra, xem xét và xử lý 149 trường hợp.
Đến ngày 30 tháng 9, đã xác định được 151 trường hợp cán bộ đảng viên có liên quan.
Số cán bộ đảng viên cần tiến hành kiểm tra, xem xét, xử lý là 149 trường hợp, trong đó có 12 trường hợp ngoài Đảng bộ tỉnh quản lý.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Hà Giang cũng đã công khai danh sách 46 cán bộ đảng viên có liên quan đến sai phạm.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hà Giang.
Đối với cán bộ đảng viên có con được nâng điểm nhưng chưa có đủ cơ sở kết luận có tác động, can thiệp nhờ giúp đỡ.
Thì yêu cầu rút kinh nghiệm trước tri bộ và tổ chức đảng.
Đồng thời tổ chức đảng quản lý đảng viên tiếp tục theo dõi, nếu phát hiện có dấu hiệu vi phạm mới, có liên quan.
Tiếp tục tiến hành kiểm tra xử lý theo quy định và áp dụng tình tiết tăng nặng.
Đối với cán bộ đảng viên ngoài Đảng bộ tỉnh Hà Giang quản lý, sẽ báo cáo lên Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét, xử lý theo quy định.